Joe Biden trước đương kim Tổng thống Donald Trump. Bộ trưởng Tư pháp Mỹ Bill Barr nêu rõ, cho đến nay chưa thấy có gian lận ở quy mô mà có thể làm thay đổi kết quả của cuộc bầu cử.
Phản ứng trước tuyên bố của người đứng đầu Bộ Tư pháp Mỹ, các luật sư của Tổng thống Trump khẳng định sẽ tiếp tục theo đuổi sự thật thông qua hệ thống tư pháp và các cơ quan lập pháp bang.
Hiện nhóm pháp lý trong ekip tranh cử của Tổng thống Trump vẫn đang nỗ lực chứng minh có hành vi gian lận trong bầu cử ở các bang dao động quan trọng như Georgia, Michigan, Pennsylvania và một số bang khác với hy vọng sẽ thay đổi cục diện hiện nay.
Mới đây nhất, ngày 1 tháng 12, nhóm pháp lý của ông Trump đã tiếp tục gửi đơn kiện về kết quả bầu cử tại bang Wisconsin lên tòa án tối cao tại bang này.
Trong khi đó, các công tố viên của Bộ Tư pháp Mỹ đang điều tra kế hoạch hối lộ dính líu tới quan chức ở Nhà Trắng nhằm đổi lấy lệnh ân xá của Tổng thống cho một bị cáo.
Tòa án ở Washington ngày 1 tháng 12 đã công khai 20 trang tài liệu của vụ việc.
Theo các điều tra viên.
Một số nhà vận động hành lang từng tiếp xúc và thuyết phục các quan chức Nhà Trắng cấp cao, nhưng không tuân thủ luật công khai thông tin.
Mục đích là xin lệnh ân xá hoặc giảm án từ Tổng thống cho một bị cáo.
Đổi lại, người được ân xá sẽ đóng góp một khoản đáng kể cho các hoạt động chính trị.
Trong thời gian còn lại ở Nhà Trắng, ông Trump được cho là sẽ tích cực ân xá cho những cố vấn cấp cao và trung thành từng bị kết tội.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vừa cho biết chiến dịch tiêm vaccine.
Ngừa COVID-19 sẽ bắt đầu từ năm 2021, trước tiên là cho những người dễ bị tổn thương nhất.
Gồm người cao tuổi, bị bệnh mãn tính và nhân viên y tế rồi cho cả nước từ tháng 4 đến tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Trong cuộc họp báo với Thủ tướng Bỉ tại Điện Élysée, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron khẳng định.
Đây không phải là chiến lược tiêm chủng bắt buộc, giai đoạn đầu sẽ được triển khai càng sớm càng tốt.
Ngay sau khi các cơ quan y tế châu Âu cấp phép sử dụng vaccine vào cuối tháng 12 hoặc đầu tháng 1 năm 2021. Theo.
Tổng thống Pháp, thế hệ đầu tiên của vaccine ngừa COVID-19 được các nước EU đặt mua từ các hãng dược Moderna và BioNTech Pfizer.
Cần điều kiện bảo quản và vận chuyển khá phức tạp. Ở nhiệt độ âm 80 hoặc âm 20 độ C.
Chính vì vậy, những liều vaccine đầu tiên sẽ được dành cho những người dễ bị tổn thương nhất ở mỗi nước thành viên.
Theo kế hoạch mà Hội đồng Y tế cấp cao của Pháp đề xuất, việc tiêm vaccine ngừa COVID-19 có thể diễn ra theo 5 giai đoạn.
Đầu tiên là tiêm phòng cho người cao tuổi.
Cùng với nhân viên y tế.
Tiếp đó là những người trên 50 tuổi, những người dễ nhiễm virus do đặc thù công việc cùng với những người nghèo khó.
Cuối cùng là cho phần còn lại của dân chúng.
Ít nhất là hai người thiệt mạng và 15 người khác bị thương nặng sau khi một chiếc xe lao vào khu vực dành cho người đi bộ ở thành phố Trier, tây nam của nước Đức.
Vào khoảng 14 giờ ngày 1 tháng 12, tài xế người Đức 51 tuổi đến từ quận Trier Sabuk đã lái một chiếc xe ô tô Land Rover.
Mượn của người quen lao vào khu vực dành cho người đi bộ tại trung tâm thành phố Trier, đâm vào nhiều người trên đường khiến ít nhất hai người thiệt mạng và 15 người khác bị thương.
Khoảng 450 cảnh sát đã được huy động, bao gồm các đơn vị cứu hỏa, tìm kiếm cứu nạn và các đơn vị hỗ trợ khác đã tới hiện trường.
Cảnh sát đã bắt giữ tài xế và tịch thu phương tiện, đồng thời cảnh báo người dân tránh xa khu vực trên.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa khu vực trung tâm thành phố, đồng thời tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Trong khi đó cùng ngày, Văn phòng công tố thành phố Trier thông báo không tìm thấy bằng chứng về động cơ chính trị của nghi phạm 51 tuổi này.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF và Liên minh Viễn thông Quốc tế ITU vừa công bố báo cáo cho biết 2 phần 3 trẻ em ở độ tuổi đi học trên thế giới không được tiếp cận Internet tại nhà.
Trong khi trường học phải đóng cửa do đại dịch COVID-19, khiến cho học trực tuyến trở nên quan trọng hơn bao giờ hết nhằm duy trì việc đào tạo.
Theo báo cáo, ước tính có tới 1,3 tỷ em nhỏ từ 3 đến 17 tuổi không được kết nối mạng ở nhà.
Báo cáo cũng phát hiện ra một tỷ lệ tương tự ở độ tuổi thanh thiếu niên, với 63% người từ 15 đến 24 tuổi.
UNICEF cho biết tình trạng không được kết nối mạng sẽ làm giảm khả năng cạnh tranh của giới trẻ trong nền kinh tế hiện đại và cô lập họ với thế giới.
Theo UNICEF, các phát hiện của báo cáo trên đặc biệt đáng lo ngại khi trường học ở khắp nơi vẫn phải đóng cửa vì dịch bệnh, khiến hàng triệu học sinh, sinh viên phải dựa vào việc học tập từ xa.
UNICEF nhấn mạnh không được kết nối mạng sẽ khiến thế hệ tiếp theo phải trả giá bằng tương lai của chính họ.
Báo cáo của UNICEF và ITU cũng thận trọng rằng ngay trước khi dịch bùng phát, sự chia rẽ về kỹ thuật số đã làm nghiêm trọng thêm tình trạng bất công khiến trẻ em của các gia đình nghèo nhất.
Và tại các nước có thu nhập thấp, ngày càng có ít cơ hội để đuổi kịp bạn bè ở nước khác.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.